Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Các văn kiện được ký kết lần này gồm: 1.
Hiệp định liên chính phủ về tương trợ tư pháp trong lĩnh vực dân sự.
Bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Hungary.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Y tế Việt Nam và Bộ Công nghệ và Sáng tạo Hungary.
Kế hoạch hợp tác giáo dục giai đoạn 2019-2021 giữa Bộ Giáo dục Việt Nam và Bộ Nguồn Nhân lực Hungary.
Bản ghi nhớ giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam về việc thực hiện dự án cung cấp nước sạch Quảng Bình.
sáu bản ghi nhớ giữa hiệp hội ngành nước hungary và ủy ban nhân dân tỉnh vĩnh long về dự án xử lý nước tại tỉnh vĩnh long
Giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long về dự án xử lý nước tại tỉnh Vĩnh Long.
Bản ghi nhớ giữa Hiệp hội ngành nước Hungary và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa về dự án cấp nước sạch tại tỉnh Thanh Hóa.